Ngày 22 tháng 9, tại hội nghị quán triệt các quy định của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Về công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng của Thành ủy Hà Nội.
Cán bộ của các khối đảng ủy đại diện cho các cơ quan ban ngành thành phố Hà Nội đều cho rằng.
Hiện nay công tác này đóng vai trò rất quan trọng trong việc góp phần xây dựng Đảng ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Căn cứ vào yêu cầu của nhiệm vụ chính trị và tình hình thực tế, các đại biểu đều nhất trí rằng.
Công tác kiểm tra giám sát của tổ chức Đảng có ý nghĩa rất quan trọng, bảo đảm cho đường lối.
Chính sách nghị quyết, chỉ thị của Đảng, cấp ủy được xác định đúng, chấp hành nghiêm chỉnh và có kết quả trong thực tiễn.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, các tổ chức Đảng cần nhận thức đúng đắn, đầy đủ về công tác kiểm tra giám sát Đảng.
Thường xuyên coi trọng và chủ động tiến hành công tác kiểm tra, giám sát theo nội dung, đối tượng thuộc phạm vi trách nhiệm của mình.
Đặc biệt, các cấp ủy vừa phải nắm chắc và thực hiện tốt nhiệm vụ kiểm tra giám sát.
Vừa phải có kế hoạch giám sát kiểm tra đối với từng chương trình, địa bàn, nhất là đối với các nội dung trọng tâm, trọng điểm.
Vừa phải tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác kiểm tra giám sát đối với các tổ chức đảng.
Bảo đảm mọi nghị quyết của Đảng đều được tổ chức thực hiện thắng lợi trong thực tiễn.
Có như vậy, công tác kiểm tra giám sát mới thực sự là những chức năng lãnh đạo của Đảng.
Góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của các tổ chức Đảng, hoàn thành nhiệm vụ chính trị trong công cuộc đổi mới.